Còn tại Đồng Nai, bất ngờ kiểm tra tiệm game bắn cá ở xã Thiện Tân, Công an huyện Vĩnh Cửu đã phát hiện 7 người dương tính với chất ma túy. Trước đó, Công an huyện Vĩnh Cửu bất ngờ kiểm tra điểm kinh doanh trò chơi điện tử game bắn cá Tùng 68 tại ấp Ông Hường, xã Thiện Tân do Nguyễn Thị Vân Anh và Trần Ngọc Trường Hải trú tại tỉnh Đồng Nai làm quản lý.
Qua kiểm tra, đại diện cơ sở đã không xuất trình được giấy tờ, chứng từ có liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Qua test nhanh phát hiện 7 người dương tính với ma túy.
Công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa kịp thời ngăn chặn một nhóm thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép gây mất trật tự an toàn giao thông trên tỉnh lộ 90.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 16 tháng 10, sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân, có một nhóm thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép tại khu vực khóm 1 thị trấn Tri Tôn.
Tổ công tác đã tiến hành triển khai lực lượng, bắt giữ 13 đối tượng cùng 9 xe mô tô liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ có tuổi đời từ 16 đến 18 tuổi, cư trú tại các huyện Châu Thành, Tịnh Biên, Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Qua kiểm tra, đa số các xe mô tô trên đều không có giấy chứng nhận đăng ký xe và được các đối tượng thay đổi đặc tính, kết cấu, nhãn hiệu và màu sắc của xe.
Chiều nay, các lực lượng chức năng đã tìm được thi thể của nạn nhân thứ ba trong sự cố sạt lở tại khu vực mỏ Titan Nam Suối Nhung, xã Thuận Quý, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Danh tính nạn nhân được xác định là Huỳnh Tấn Phước, trú tại tỉnh Bình Thuận.
Vị trí phát hiện thi thể của anh Phước chỉ cách nơi phát hiện thi thể đầu tiên vài mét.
Như vậy là đến nay các lực lượng chức năng đã tìm kiếm được 3 trong số 4 nạn nhân mất tích trong sự cố sạt lở.
Lực lượng chức năng vẫn đang tích cực triển khai công tác tìm kiếm nạn nhân còn lại.